Đẩy nhanh tiến độ công trình trọng điểm quốc gia, kết nối hạ tầng phục vụ phát triển kinh tế của khu vực và đất nước là yêu cầu bức thiết hiện nay.
Tại miền Trung, tuy có yếu tố bất lợi thời tiết do nắng nóng kéo dài, nhưng trên những công trường, đơn vị thi công đã triển khai nhiều phương án.
Để vừa bảo đảm sức khỏe cho người lao động, vừa hoàn thành kế hoạch đề ra.
Nằm trong dự án nâng cấp cầu yếu trên tuyến đường sắt Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh, gói thầu số 1 thi công 6 cầu thuộc địa bàn thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Các đơn vị thi công đang tập trung nhân lực, vật lực để triển khai thi công các hạng mục của công trình.
Ngay trong những ngày cao điểm của mùa nắng nóng, hàng chục công nhân vẫn luôn phiên lao động làm việc trên công trường.
Tiến độ cần phải đảm bảo, nhưng sức khỏe của người lao động cũng luôn được chú trọng.
Người lao động thì cũng có vất vả thật, nhưng khắc phục thì chuẩn bị cho mình.
Như mủ nhựa này thì mình phải thêm một cái mủ to nữa cho đỡ nắng nóng đi, đỡ ảnh hưởng đến sức khỏe con người.
Nhưng buổi sáng thì mình tranh thủ làm sớm để nghỉ sớm để cái nắng tránh nắng.
Buổi chiều thì mình làm có thể muộn đi một chút mà làm nghỉ muộn hơn một chút.
Nút giao thông Hòa Liên, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng là một trong những hạng mục quan trọng.
Tổng mức đầu tư của hai gói thầu 17 và 27.
Là trên 650 tỷ đồng. Thực hiện kế hoạch nước rút để đảm bảo tiến độ thông xe dự kiến vào tháng 9 tới.
Trong thời gian qua thì chúng tôi cũng tích cực phối hợp với địa phương.
Vận động nhân dân trong công tác giải phóng mặt bằng.
Đồng thời cũng yêu cầu nhà thầu là thi công ngày đêm, tập trung vào cái nút giao.
Sớm hoàn thành bàn giao thì cũng là một cái vị trí rất quan trọng.
Cả cảnh quan lẫn về giao thông, kết nối giao thông.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung Bộ, khu vực miền Trung đã trải qua 7 đợt nắng nóng với cường độ mạnh.
Sau đợt nắng nóng tiếp theo vào cuối tháng 7, thời tiết sẽ có dấu hiệu giảm nhiệt.
Cộng với đó là mùa mưa năm nay được dự báo cũng sẽ đến muộn hơn.
Đây là điều kiện thuận lợi để nhà thầu lên phương án triển khai thi công.
Để hoàn thành tiến độ công trình trước khi mùa mưa đến.